Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã quyết định thu hồi hiệu lực giấy xác nhận, công bố 6 thực phẩm chức năng của công ty Aturo Việt Nam, đồng thời cảnh báo hai sản phẩm khác quảng cáo sai phạm.
Sáu sản phẩm bị thu hồi giấy công bố gồm tỏi đen cô đơn Sâm Ngọc Linh, Bella Slim, Alex Soang Anka, Chaga Detox, Collagen Puto.
Cục An toàn Thực phẩm cũng cho biết, Cục đã ra cảnh báo về việc sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe viên tán sỏi Tống Thạch Hoàn và viên dưỡng khớp X3 được quảng cáo vi phạm trên nhiều website.
Quảng cáo gây hiểu nhầm có tác dụng như thuốc chữa bệnh, sử dụng hình ảnh uy tín của đơn vị cơ sở y tế, nhân viên y tế, thư cảm ơn của bệnh nhân để quảng cáo thực phẩm.